Thông tin từ Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu cho biết.
Vào lúc 5 giờ ngày hôm nay, ngày 17 tháng 2, một trận động đất mạnh 2,8 độ Richter đã xảy ra tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Vị trí xảy ra trận động đất có tọa độ khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 108 độ Kinh Đông, với độ sâu chấn tiêu khoảng 8,1 km.
Ngay sau khi động đất xảy ra, UBND huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp cùng các địa phương.
Đi kiểm tra tình hình, xem xét tác động của trận động đất này.
Hiện Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần vẫn đang tiếp tục theo dõi tình hình động đất tại khu vực.